Sau khi có hai điều dưỡng ở trung tâm truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai và một bác sĩ ở phòng cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới nhiễm COVID-19.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các sở y tế chấn chỉnh lại công tác kiểm soát nhiễm khuẩn tại các bệnh viện, đặc biệt là các bệnh viện có bệnh nhân mắc COVID-19.
Nguy cơ lây nhiễm trong bệnh viện thời gian tới hoàn toàn có thể xảy ra và khả năng lây nhiễm chéo cho các nhân viên y tế là rất cao nếu quy trình tiếp xúc, thăm khám không đảm bảo an toàn.
Đứng trước vấn đề này, lãnh đạo Bộ Y tế đã trực tiếp xuống Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và yêu cầu rà soát lại toàn bộ quy trình, ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm chéo COVID-19 cho các y bác sĩ.